Trong phiên thảo luận tại tổ vào sáng ngày 22 tháng 5 về đánh giá bổ sung kết quả thực hiện kế hoạch phát triển kinh tế xã hội năm 2018.
Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải đã lý giải tại sao công trình dự án trọng điểm quốc gia sân bay Long Thành đã được bố trí vốn mà chưa thực hiện được.
Theo luật đầu tư công, khi Quốc hội bố trí được nguồn vốn cho các dự án công trình trọng điểm quốc gia thì mới bắt đầu triển khai.
Điều này sẽ bảo đảm chắc chắn công trình đã có vốn để thi công.
Tuy nhiên, theo Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải Nguyễn Văn Thể, thì việc này lại dẫn đến giải ngân chậm.
Cái dự án sân bay quốc tế Long Thành, khi mà Quốc hội thống nhất về chủ trương, chính phủ mới chỉ đạo bộ triển khai. Nhưng mà rồi thực hiện một cái dự án trọng điểm quốc gia như thế này thì chúng tôi phải thi tuyển kiến trúc xong rồi đó thì chúng ta mới thực hiện cái công tác là đấu thầu lập dự án. Nội cái thi kiến trúc và với cái lập dự án là chúng ta mất gần 2 năm. Đến tháng 10 năm 2019, Bộ mới báo Chính phủ về dự án đầu tư sân bay Long Thành.
Lý giải vấn đề dư luận đặt câu hỏi tại sao dự án đã được bố trí vốn mà công trình vẫn chưa được thực hiện.
Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải cho biết, từ lúc được Quốc hội bố trí vốn làm sân bay Long Thành.
Trải qua các giai đoạn như thi tuyển kiến trúc, lập dự án quốc tế, chọn nhà đầu tư, thiết kế kỹ thuật là mất khoảng 3 năm.
Đó là theo trình tự luật đầu tư công, chúng tôi không làm khác được.
Như thế thì rõ ràng bố trí tiền rồi mà 3 năm chỉ lo thủ tục, chưa nói là công tác giải phóng mặt bằng.
Thì như vậy là cái việc mà chúng ta bố trí như vậy nó có hợp lý hay không?
Và đòi hỏi là giải ngân thì giải ngân như thế nào?
Do đó là tôi nghĩ rằng là cái việc mà cải tiến bố trí vốn và cái trình tự thủ tục của luật đầu tư công.
Các cái điều kiện là cần phải xem xét lại.
Để bảo đảm tiến độ xây dựng các công trình dự án trọng điểm quốc gia.
Bộ Giao thông Vận tải đề nghị Quốc hội giữa nhiệm kỳ nên có chủ trương lập một số dự án lớn cho nhiệm kỳ sau.
Thì trong năm đầu tiên và năm thứ hai bộ mới giải ngân được, tránh tình trạng đã bố trí vốn mà không thực hiện được.
Hiện Bộ Giao thông Vận tải đang rất nỗ lực trong công tác đẩy nhanh tiến độ sân bay Long Thành.
Phần đầu đến tháng 10 năm 2019 sẽ chỉnh Quốc hội tổng thể dự án sân bay Long Thành để Quốc hội xem xét cho ý kiến.